Tại tỉnh Đắk Lắk, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh đã dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Đắk Lắk năm 2019 với mục tiêu tăng cường thu hút các nguồn vốn đầu tư, mở rộng lĩnh vực, địa bàn và hình thức đầu tư, hướng vào những thị trường giàu tiềm năng và các tập đoàn kinh tế lớn.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao những cố gắng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Đắk Lắk trong phát triển kinh tế xã hội, tâm huyết của các nhà đầu tư trong phân tích các vấn đề kinh tế xã hội của Đắk Lắk và đề xuất hướng giải quyết, đẩy mạnh thu hút đầu tư.

Đắk Lắk phải khẳng định lại mình với tâm thế là một tỉnh lớn của cả nước, thủ phủ của cây cà phê nổi tiếng không chỉ ở Việt Nam mà trên thế giới.
Tỉnh Đắk Lắk phải nỗ lực vươn lên với tốc độ tăng trưởng nhanh hơn mức tăng trưởng của cả nước, với mức thu nhập bình quân đầu người ngang bằng cả nước, nhưng phải đảm bảo bền vững, không để quên vấn đề quan trọng đó là an sinh xã hội.
Để đạt được mục tiêu này, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Đắk Lắk cần phải luôn tìm tòi, học hỏi, sáng tạo, tìm ra cách làm mới quyết liệt, tạo ra sự bứt phá mạnh mẽ hơn.
Tại hội nghị lần này, tỉnh Đắk Lắk trao giấy chứng nhận đầu tư cho 40 dự án với tổng số vốn đầu tư hơn 71.000 tỷ đồng.
Trong đó, các dự án về năng lượng tái tạo, nông nghiệp, giáo dục, y tế chiếm tỷ trọng lớn.
đắk lắk cũng sẽ tiếp tục kêu gọi đầu tư xây dựng các nhà máy trung tâm
Các nhà máy chế biến nông sản, các nhà máy chế tạo cơ khí phục vụ nông nghiệp, chế biến thức ăn gia súc, dự án đầu tư kinh doanh hạ tầng, cụm công nghiệp, các dự án phát triển nhà đô thị, các khu du lịch sinh thái.
Đặc biệt, năng lượng tái tạo được nhà đầu tư rất quan tâm.
Khi đã có những dự án đầu tiên chứng minh được hiệu quả, cao gấp 20 đến 30 lần so với canh tác nông nghiệp, đại diện Bộ Công Thương khẳng định sẽ cùng tỉnh Đắk Lắk tạo những điều kiện tốt nhất để doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.